Hiện nay đã chớm vào mùa lạnh, cũng là thời điểm gia tăng các bệnh lý xương khớp.
Tại Bệnh viện Tuệ Tĩnh, Học viện Y Dược học Cổ truyền ghi nhận số bệnh nhân mắc viêm.
Quanh khớp vai trong đợt lạnh đầu tiên của mùa đông năm nay đang có xu hướng tăng.
Bà Nguyễn Ngọc Nhi cho biết, từ hôm trời trở lạnh, bà cảm thấy phần vai và cổ gáy cứng lại.
Không thể quay các phía hay cử động tay lên xuống được.
Bà được chẩn đoán viêm quanh khớp vai và cổ gáy.
Các bác sĩ đã kết hợp xoa bóp bấm huyệt, châm cứu theo đông y, kết hợp uống thuốc tây y để giúp bà hồi phục.
Bây giờ tôi giơ lên giơ xuống tự nhiên không thấy đau nữa, không thấy đau nhói như ngày xưa, như trước đây.
Và quay ngang, quay dọc, quay trái, quay phải, quay vòng tròn thế này thì cũng rất là thoải mái rồi.
Theo các bác sĩ, viêm khớp vai là bệnh lý phổ biến thường gặp ở những người trung niên đến cao tuổi.
Do.
Nhiều nguyên nhân liên quan đến lão hóa, xơ hóa cơ, dây chằng.
Tuy nhiên, thời tiết lạnh cũng là một trong những tác nhân khiến bệnh dễ gặp hơn.
Đáng nói, nhiều người dân vẫn chủ quan cho rằng bệnh có thể tự khỏi nên đi khám muộn và lúc đấy dễ để lại di chứng.
Nếu không điều trị, quá trình xơ hóa diễn ra rất nhanh và hậu quả là bệnh nhân bị giảm tầm lượng khớp vai.
Khớp vai không thể trở lại cái động tác bình thường được nữa, ví dụ như là không thể giơ tay lên đầu chải đầu.
Không thể quạt tay ra sau.
Và những cái đó dẫn đến tình trạng teo cơ ở tay có thể xảy ra.
Viêm khớp vai không khó điều trị, đặc biệt là khi phối hợp giữa y học cổ truyền và y học hiện đại.
Thì hiệu quả điều trị sẽ được tối ưu.
Với y học hiện đại, họ rất mạnh về những phương pháp điều trị giảm đau cấp và giảm đau do viêm.
Tuy nhiên với y học cổ truyền thì lại mạnh về trường hợp mà đau mãn tính và đau do xơ cứng.
Do đó mà một bệnh nhân đến mà chỉ được điều trị bằng một phương pháp thì sẽ thấy là cái nhược điểm sẽ sinh ra.
Nếu như bệnh nhân mà điều trị bằng phương pháp kết hợp trong trạng thái bệnh nhân đau cấp.
chúng tôi hoàn toàn có thể dùng những thuốc y học hiện đại để giảm đau cho bệnh nhân
Nhưng chuyển sang giai đoạn đau mãn và những trường hợp đau do xơ cứng.
Thì chúng tôi kết hợp các phương pháp y học cổ truyền để làm cho bệnh nhân điều trị dài ngày nhưng an toàn hơn.
Và không có những cái tác dụng phụ không mong muốn của thuốc.
Việc kết hợp Đông Tây y trong điều trị các bệnh lý xương khớp.
Cũng sẽ giúp cho bệnh nhân giảm thiểu được cả thời gian điều trị và phòng ngừa được nhiều biến chứng.
Bên cạnh đó, các bác sĩ cũng khuyến cáo viêm khớp vai dễ xảy ra do các dây chằng có dấu hiệu xơ cứng.
Thời tiết lạnh càng khiến cho các cơ co lại.
Vì vậy, những người trung niên và cao tuổi nên tập thể dục đều đặn.
Không mang vác quá nặng hoặc vận động quá nhanh.